Một vụ việc hết sức nguy hiểm đã xảy ra vào ngày hôm nay tại trường mầm non Tuổi Thần Tiên thuộc phường 5 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Khi các cháu bé bị một người đàn ông bị ảo giác do ma túy cầm dao khống chế.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Tiền Giang đã kịp thời có mặt, khống chế đối tượng, đảm bảo an toàn cho các cháu.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Tiền Giang, cụ thể vào khoảng 7 giờ sáng ngày hôm nay.
Tại trường mầm non Tuổi Thần Tiên có ba cháu bé đã bị đối tượng nghi ngáo đá, dùng dao khống chế đe dọa, nguy hiểm đến tính mạng.
Công an tỉnh Tiền Giang đã huy động lực lượng cảnh sát cơ động, cảnh sát hình sự, cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Và công an thành phố Mỹ Tho đến hiện trường triển khai các biện pháp giải cứu các cháu bé.
Lúc này, đối tượng cầm dao trên tay, khống chế, đưa ba cháu bé vào một phòng học cố thủ và có nhiều biểu hiện manh động.
Sau gần 90 phút thuyết phục đánh lạc hướng đối tượng, các lực lượng hiệp đồng tác chiến đã khống chế bắt giữ được đối tượng và giải cứu thành công các cháu bé.
Qua xác minh, đối tượng là Nguyễn Bá Quân, sinh năm 1987, trú tại huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Qua kiểm tra, đối tượng có kết quả dương tính với ma túy.
Vâng thưa quý vị, ngay trong chiều ngày hôm nay thì Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang đã tổ chức họp báo.
Thông tin về vụ việc và khen thưởng đột xuất các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang đánh giá cao và biểu dương lực lượng công an tỉnh Tiền Giang đã chủ động xử lý nhanh chóng.
Khống chế kịp thời đối tượng ngáo đá, giải cứu nhanh chóng đảm bảo an toàn cho các cháu bé và những người xung quanh.
Một thông tin đáng chú ý khác, sau một ngày xét xử, vào 16 giờ ngày hôm nay.
Tòa Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt Đặng Thị Hàn Ni 18 tháng tù, Trần Văn Sĩ 2 năm tù về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Hội đồng xét xử sơ thẩm đã cho.
Rằng hành vi của Trần Văn Sĩ và Đặng Thị Hàn Ni đã phạm vào tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Hành vi phạm tội của hai bị cáo thuộc trường hợp gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Các bị cáo là người có trình độ học vấn cao, am hiểu pháp luật, nhiều lần livestream tư vấn pháp luật cho nhiều người nên những nội dung bị cáo đăng tải phần nào gây ảnh hưởng trong xã hội.
Về tình tiết giảm nhẹ, tại cơ quan điều tra và tại phiên tòa, bị cáo Trần Văn Sĩ thành khẩn khai báo ăn năn hối cải.
Trong khi đó, bị cáo Hàn Ni, quá trình khởi tố điều tra, bị cáo chưa nhận thức được hành vi của mình là sai.
Tuy nhiên, quá trình xét hỏi tại tòa, bà Hàn Ni đã nhận thức được hành vi của mình.
Ngoài ra, quá trình công tác, hai bị cáo còn nhận được nhiều bằng khen, giấy khen của các cơ quan tổ chức.
Từ đó, hội đồng xét xử tuyên phạt ông Trần Văn Sĩ mức án 2 năm tù, bà Đặng Thị Hàn Ni 18 tháng tù.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng vừa tiến hành tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Hoàng Việt Khánh.
Sinh năm 1983, trú tại huyện Đức Trọng để điều tra về hành vi làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo điều tra ban đầu, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lâm Đồng phát hiện Khánh đã quản lý và sử dụng một số tài khoản mạng xã hội.
Đăng tải, chia sẻ, phát tán các bài viết, video clip, hình ảnh bôi nhọ Đảng Cộng sản Việt Nam, Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và xúc phạm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã chuyển hồ sơ vụ việc cho cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng tiếp nhận.
Điều tra theo thẩm quyền. Quá trình xác minh, cơ quan an ninh điều tra đã làm rõ các bài viết, video clip, hình ảnh trên các tài khoản mạng xã hội là do Hoàng Việt Khánh làm ra.
Đăng tải, chia sẻ, phát tán có nội dung được giám định sai sự thật, xuyên tạc, bóp méo tình hình thực tế, đả kích các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước, xuyên tạc lịch sử.
Nói xấu, xúc phạm lãnh tụ Hồ Chí Minh, bôi nhọ lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước. Hiện cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Liên quan đến vụ học viên trốn khỏi cơ sở cai nghiện ở Sóc Trăng, lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh này cho biết.
Tính đến sáng nay mùng 1 tháng 3, đã có 145 trong tổng số 191 trại viên trốn trại được đưa trở lại cơ sở.
Nguyên nhân của vụ việc được cho là bắt nguồn từ mâu thuẫn giữa các học viên trong trại.
Vụ việc sau đó được ngành chức năng tỉnh Sóc Trăng xử lý, nhưng trong quá trình làm việc, nhiều học viên có liên quan không hợp tác.
Đến chiều ngày 24 tháng 2, một số học viên đã kích động những người khác ở cơ sở cai nghiện chống đối lực lượng bảo vệ và công an.
Trong lúc hỗn loạn, có 191 học viên bỏ trốn tại cơ sở cai nghiện.
Cũng liên quan đến vụ việc thì Công an tỉnh Sóc Trăng đã khởi tố các tội cố ý gây thương tích.
Chống người thi hành công vụ và hủy hoại tài sản, gây dối trật tự công cộng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Bình vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm trực tuyến.
Xét xử Trương Thị Lan Anh, trú tại thành phố Đồng Hới về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Lan Anh đang mang án 16 năm tù cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản do Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng tuyên phạt.
Tuy nhiên vì lý do nuôi hai con nhỏ nên được tại ngoại, tạm hoãn thi hành án và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Lợi dụng việc này, từ tháng 1 năm 2022 đến tháng 3 năm 2023.
Lan Anh tiếp tục mang thai và thực hiện hành vi lừa đảo đối với nhiều nạn nhân ở hai tỉnh Quảng Bình và Hà Tĩnh.
Bằng thủ đoạn nhận tiền, hứa xin việc làm, chuyển vị trí công tác cho người thân của họ.
Tại các cơ quan nhà nước và chiếm đoạt của 9 nạn nhân hơn 3 tỷ đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Trương Thị Lan Anh 16 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cộng với mức án 16 năm tù chưa thi hành, buộc bị cáo phải chịu tổng mức hình phạt là 30 năm tù.
Tại Nghệ An, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh vừa phát hiện bắt giữ hơn 480 tấn đá thạch anh thô.
Không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Ngày 22 tháng 2 tại quốc lộ 1A thuộc địa bàn phường Quỳnh Thiện, thị xã Hoàng Mai.
Lực lượng chức năng kiểm tra xe ô tô đầu kéo kéo theo rơ móc do tài xế trú tại huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 83 tấn đá thạch anh thô không có hóa đơn chứng tử.
Quá trình xác minh mở rộng vụ việc, lực lượng chức năng xác định số đá được vận chuyển nói trên là của một đối tượng.
Trú tại xã Châu Quang, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An, vận chuyển đi tiêu thụ.
Tiến hành kiểm tra tại khu vực tập kết đá, cơ quan công an phát hiện và thu giữ hơn 400 tấn đá thạch anh thô.
Công an thành phố Tây Ninh cho biết vừa bắt giữ đối tượng Trần Đăng Khoa sinh năm.
Một nghìn chín trăm tám mươi chín, trú tại tỉnh Sóc Trăng, là đối tượng trốn lệnh truy nã về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngày 10 tháng 10 năm 2022, Khoa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tây Ninh khởi tố về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng ngay sau đó đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an tp Tây Ninh đã ra quyết định truy nã đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, tại cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, Công an thành phố Tây Ninh phối hợp phòng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy công an tỉnh Tây Ninh và lực lượng chức năng Campuchia bắt đối tượng truy nã đặc biệt Trần Đăng Khoa.
Thưa quý vị, Cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, các đội quản lý thị trường thuộc đơn vị đã thực hiện giám sát.
Buộc tiêu hủy gần 60.000 đơn vị sản phẩm hàng hóa vi phạm, trị giá trên 5,5 tỷ đồng.
Tại nhà máy xử lý và tái sinh chất thải công ty cổ phần môi trường Việt Úc, huyện Bình Chánh.
Đội quản lý thị trường số 12 đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Chứng kiến việc tiêu hủy gần 17.500 đơn vị sản phẩm hàng hóa vi phạm, gồm quần áo, vớ, giày dép, đồ chơi trẻ em.
Bộ cắm sạc điện thoại giả mạo nhãn hiệu thực phẩm, bánh kẹo mứt, rượu bia nhập lậu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thuộc 30 quyết định xứ phạt vi phạm hành chính do Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường và đội trưởng đội quản lý thị trường số 12 ban hành.
Trước đó, tại công ty môi trường đô thị tp Hcm quận 11, đội quản lý thị trường số 16 đã giám sát tiêu hủy gần 3.800 đơn vị sản phẩm đồ chơi trẻ em.
Bánh bông lan, gói rong biển ăn liền, không rõ nguồn gốc xuất xứ, không rõ chất lượng.
Tại công ty môi trường Việt Úc, Cục Quản lý thị trường Tp Hcm tổ chức giám sát tiêu hủy trên 38.500 đơn vị sản phẩm tăng vật nhập lậu.
Là thuốc phòng bệnh, thuốc tân dược không rõ nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo an toàn sử dụng.
Các sản phẩm thuộc 8 quyết định xử phạt vi phạm hành chính do Cục Quản lý thị trường tp Hcm và Ủy ban nhân dân tp Hcm ban hành.
Tổng giá trị hàng hóa cho các đợt tiêu hủy là trên 5,5 tỷ đồng.
Toàn bộ quá trình tiêu hủy được lực lượng quản lý thị trường và các đơn vị chức năng giám sát chặt chẽ theo đúng quy định.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Bến Tre đang củng cố hồ sơ, xử lý đối với Lương Phát Lợi.
Sinh năm 1996, ngụ xã Hưng Nhượng, huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre, về hành vi lập nhóm Zalo.
Đăng thông tin chia sẻ trên mạng xã hội về vị trí chốt kiểm soát của lực lượng cảnh sát giao thông.
Theo điều tra ban đầu, Lương Phát Lợi sử dụng tài khoản Zalo để làm trưởng nhóm Zalo Hội Tài xế Bến Tre có 90 thành viên.
Vào tối ngày 1 tháng 11 năm 2023, Lương Phát Lợi đã trực tiếp chụp hình ảnh của tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Bến Tre đang làm nhiệm vụ trên đường Đồng Văn Cống, thành phố Bến Tre.
Sau đó, Lợi đăng lên nhóm Zalo Hội Tài xế Bến Tre, mục đích để các thành viên trong nhóm biết để đối phó, né tránh chốt kiểm soát.
Việc làm này đã gây cản trở và ảnh hưởng tới hoạt động của lực lượng cảnh sát giao thông.
Hành vi của Lương Phát Lợi đã vi phạm tại điểm E, khoảng 3, điều 102, Nghị định 15, ngày 3 tháng 2 năm 2020 của Chính phủ.
Với mức phạt tiền từ 5 triệu đồng đến 10 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra, làm rõ.